Chào quý khán giả đang theo dõi bản tin 113 online và mở đầu bản tin ngày hôm nay sẽ là thông tin cập nhật về cơn bão số 10 hiện nay đang tiến gần về quần đảo Hoàng Sa.
Theo Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia, vào hồi 7 giờ ngày hôm nay, vị trí tâm bão cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 400 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8 từ 60 cho đến 75 km một giờ, giật cấp 10.
Bán kính gió mạnh từ cấp 6 giật từ cấp 8 trở lên khoảng 140 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Nam, mỗi giờ đi được khoảng 10 km.
Đến 7 giờ ngày mai, vị trí tâm bão cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 300 km về phía nam đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9 từ 60 đến 90 km một giờ, giật cấp 11.
Vùng nguy hiểm do bão trên Biển Đông trong 24 giờ tới, gió mạnh từ cấp 6 trở lên.
Giật từ cấp 8 trở lên. Từ vĩ tuyến 12,5 đến 17 độ Vĩ Bắc, từ kinh tuyến 111,5 đến 118,5 độ Kinh Đông.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió giật mạnh.
Để chủ động ứng phó với cơn bão số 10 và tình hình mưa lũ vẫn còn nhiều diễn biến hết sức phức tạp.
Ubnd tỉnh Quảng Ngãi và Nghệ An đã có văn bản hỏa tốc triển khai một số nội dung sẵn sàng ứng phó.
Và khẩn trương di rời người dân khỏi khu vực nguy hiểm.
Theo đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi yêu cầu Ủy ban nhân dân các huyện miền núi Sơn Tây, Minh Long, Sơn Hà.
Tổ chức sơ tán di rời nhân dân, cán bộ công nhân đang ở những khu vực đã và đang bị sạt lở đến nơi tránh trú an toàn.
Hoàn thành trước 17 h ngày hôm nay, ngày 3 tháng 11. Các cơ quan chức năng vận động và yêu cầu nhân dân.
Nếu không có việc cấp thiết thì tuyệt đối không được rời khỏi nơi tránh trú, quay trở về nhà nhằm đảm bảo an toàn về người.
Tiếp tục tổ chức sơ tán di rời người dân những nơi có nguy cơ sạt.
Lở cao, ngập sâu, trũng thấp, đặc biệt là nhân dân ở các khu vực đã và đang bị sạt lở.
Đến những nơi tránh trú an toàn, kiên quyết di rời sơ tán những hộ có nhà yếu, đơn sơ không đảm bảo an toàn.
Đối với trường hợp không hợp tác thì thực hiện cưỡng chế nếu cần thiết.
Tại Nghệ An, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn tỉnh đã có công điện gửi các ban ngành địa phương.
Đơn vị liên quan yêu cầu tập trung nguồn lực giúp nhân dân sửa chữa nhà ở, vệ sinh môi trường, phòng ngừa dịch bệnh.
Và khôi phục sản xuất nông nghiệp để từng bước ổn định cuộc sống người dân, đồng thời sẵn sàng ứng phó với bão số 10 và mưa sau bão.
Tổ chức vận hành, chủ động xả lũ đảm bảo an toàn các hồ đập thủy lợi, thủy điện, đặc biệt là đối với các hồ đập nhỏ, các hồ đập sung yếu.
Trước đó, cơn bão số 9 quét qua các tỉnh miền Trung đã gây thiệt hại nghiêm trọng về người và tài sản.
Theo Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, tính đến ngày 2 tháng 11, bão số 9 đã làm 33 người chết và 49 người mất tích.
Cụ thể, 33 người tử vong do cơn bão số 9 mưa lũ thì Nghệ An có 8 người, Quảng Nam 23 người và Gia Lai, Đắk Lắk mỗi tỉnh là một người.
Có 49 người mất tích do mưa lũ và bão số 9.
Trong đó Nghệ An 1 người, Quảng Nam 24 người, Bình Định là 23 người và một người tại Con Tum.
Đã có gần 94 km đường giao thông bị sạt lở hư hỏng, 818.237 mét khối lượng đất đá bị sạt lở bồi lấp do ảnh hưởng của bão số 9 và mưa lũ.
Chín cây cầu bị hư hỏng ở Nghệ An, Quảng Trị 1, Thừa Thiên Huế 16, Quảng Nam 1, Quảng Ngãi 10, Bình Định 2 và Kon Tum là 29.
Ban chỉ đạo yêu cầu các bộ ngành.
Địa phương tập trung tìm kiếm cứu nạn trên biển đối với các ngư dân Bình Định, đảm bảo an toàn tuyệt đối cho lực lượng cứu hộ cứu nạn.
Thông báo cho các chủ phương tiện, thuyền trưởng các tàu thuyền đang hoạt động trên biển biết vị trí hướng di chuyển và diễn biến của cơn bão để chủ động tránh trú an toàn hoặc không ra khơi.
Cuộc sống của người dân ở vùng lũ vẫn đang gặp muôn vàn khó khăn.
Con đường công trình bị phá hủy ngổn ngang, những nhà dân bị tốc mái sụp đổ.
Bằng tinh thần sung kích tình nguyện của mình, lực lượng công an các địa phương đã không ngần ngại bắt tay vào việc dọn dẹp vệ sinh đường phố.
Khu dân cư để giúp cho người dân nhanh chóng khắc phục hậu quả của thiên tai, sớm trở lại cuộc sống thường nhật.
Huyện Thanh Chương, một trong những huyện bị ảnh hưởng nặng nề nhất trong đợt mưa lụt vừa qua tại Nghệ An, hiện đã cơ bản ổn định.
Những ngôi nhà ngập sát nóc, nước đã rút dần, người dân đã trở về nhà và bắt đầu dọn dẹp.
Riêng một số xã vẫn còn bị chia cắt như Ngọc Sơn, Hạnh Lâm.
Lương thực, nước uống và đồ cứu trợ đã được đưa vào cho bà con kịp thời.
Với phương châm nước rút đến đâu làm vệ sinh đến đó, công an các đơn vị địa phương của tỉnh Nghệ An đã bố trí lực lượng đến trường học.
Các hộ dân trên địa bàn các xã chịu ảnh hưởng nặng khắc phục hậu quả sau đợt mưa lũ.
Bên cạnh công tác giúp các trường học, công sở dọn dẹp vệ sinh, hàng chục cán bộ chiến sĩ đã giúp các gia đình chính sách.
Người già neo đơn dọn bùn đất, sửa và kê lại đồ đạc trong nhà. Ban chấp hành chi đoàn huyện đã tham mưu trực tiếp tham mưu cho lãnh đạo công an huyện huy động toàn thể cán bộ chiến sĩ.
Viên thanh niên trong chi đoàn tiến hành ra quân tổ chức giúp nhân dân dọn dẹp nhà cửa sau mưa lũ, dọn dẹp nhà trường, tặng quà cho ba hộ dân bị nhà bị sạt lở nghiêm trọng. Tại Quảng Ngãi, sạt lở đất kèm lũ quét đã xảy ra vào sáng ngày 30 tháng 10 tại làng Măng Rinh, cuốn trôi 6 nhà dân trong tích tắc.
10 ngôi nhà còn lại hư hỏng nặng, có thể sụp đổ bất cứ lúc nào.
Sau cơn bão đi qua, cán bộ chiến sĩ công an huyện Sơn Tây đã không kể ngày đêm, ngày nghỉ, tiếp tục bám làng.
Giúp dân khắc phục hậu quả, dọn dẹp đất đá vùi lấp, khẩn trương hỗ trợ người dân di rời đồ đạc, tìm chỗ ở an toàn.
Chúng tôi được phân công nhân nhiệm vụ là cơn bão số 9.
Là để tăng cường về công tác vận động tuyên truyền cho nhân dân để di dời về nơi an toàn.
Về sạt lũ ở đây là rất nghiêm trọng, về không bị thiệt hại về người, chỉ bị thiệt hại về tài sản.
Công an chính quy đã cùng cán bộ xã đã tuyên truyền và vận động di dời người dân về nơi an toàn.
Ngoài việc hỗ trợ người dân trong và sau lũ, công an các đơn vị địa phương còn chung tay kêu gọi.
Đóng góp nhu yếu phẩm gửi đến người dân trong lúc khó khăn, giúp bà con sớm khắc phục thiên tai.
Ổn định cuộc sống. Với sự vào cuộc chung tay nỗ lực giúp nhân dân ổn định cuộc sống ngay sau lũ.
Của lực lượng công an và cấp ủy chính quyền địa phương đã giúp người dân thêm động lực để khắc phục.
Hậu quả thiên tai, sớm quay trở lại cuộc sống bình thường.
Bản tin 113 online chuyển sang những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Một vụ cháy lớn xảy ra tại quán bar nằm trên địa bàn huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc.
Vào tối ngày 2 tháng 11 đã khiến ba người tử vong.
Theo thông tin ban đầu từ người dân, vào khoảng thời gian trên, người dân phát hiện có tiếng hô hào do xảy ra cháy.
Cùng thời điểm này, một số nam nữ thanh niên chạy ra ngoài vô cùng hoảng loạn.
Địa điểm quán ba x 5 được xây dựng kiên cố tại một khu đất thưa dân cư.
Do công trình xây dựng khép kín nên công tác cứu hộ cứu nạn có phần khó khăn.
Cho đến hơn 2 giờ sáng ngày hôm nay, lực lượng chức năng vẫn tiếp tục phun nước vào bên trong.
Công tác khám nghiệm vẫn đang được thực hiện.
Một số nhân chứng cho biết nguyên nhân do pháo sáng tổ chức sinh nhật làm nổ bóng bay gây cháy.
Và hiện công an tỉnh Vĩnh Phúc đang điều tra làm rõ nguyên nhân.
Vào chiều ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đã tuyên án 12 bị cáo trong vụ án xảy ra.
Tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đầu tư và Phát triển Việt Nam BIDV.
Hội đồng xét xử nhận định trong khoảng thời gian từ năm hai nghìn.
Đến năm 2016, lợi dụng chức trách được giao, ông Trần Bắc Hà.
Cố Chủ tịch Hội đồng Quản trị BIDV đã chỉ đạo cấp dưới.
Tại BIDV Hội Sở, BIDV chi nhánh Hà Tĩnh và BIDV chi nhánh Hà Thành.
Do công ty Bình Hà và công ty Trung Dũng vay tiền trái quy định.
Gây thất thoát của BIDV số tiền 1.664 tỷ đồng.
Hội đồng xét xử khẳng định hành vi của các bị cáo gây nguy hiểm cho xã hội.
Xâm phạm tới trật tự quản lý kinh tế của nhà nước.
Do đó, 12 bị cáo là cựu.
Cán bộ nhân viên BIDV đã phạm vào tội vi phạm quy định về cho vay.
Trong hoạt động của các tổ chức tín dụng và lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Bị tuyên án từ 3 tới 8 năm tù.
Trong đó bị cáo Trần Lục Lang, cựu Phó Tổng Giám đốc BIDV bị tuyên phạt 8 năm tù.
Tòa xác định mặc dù ông Hà đã chết và không bị xem xét trách nhiệm hình sự nữa.
Nhưng trong vụ án này, ông Hà là người có hành vi vi phạm pháp luật gây hậu quả.
Làm thiệt hại cho BIDV.
Do đó, đối với các tài sản đã kê biên phong tỏa, ngăn chặn giao dịch.
Đứng tên ông Trần Bắc Hà và có liên quan đến quyền lợi của ông Hà.
Tòa án quyết định tiếp tục kê biên phong tỏa, ngăn chặn giao dịch.
Thưa quý vị, còn liên quan đến vụ án thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Ủy ban nhân dân phường Thủy Xuân, tp Huế.
Vào ngày hôm nay, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam 5 đối tượng có liên quan.
Các đối tượng bị bắt giữ gồm Nguyễn Văn Hòa, nguyên Chủ tịch UBND phường Thủy Xuân.
Dương Văn Quỳnh, nguyên nhân viên hợp đồng phụ trách địa chính phường Thủy Xuân.
Nguyễn Lê Mạnh Hiền, nhân viên chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai tp Huế.
Hà Xuân Dẫn, nhân viên chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai tp Huế.
Và Hoàng Thiện Tín, chuyên viên phòng Tài nguyên và Môi trường tp Huế.
Theo thông tin ban đầu, vào năm 2015, Ủy ban nhân dân phường Thủy Xuân, thành phố Huế.
Có nhận được hồ sơ đề nghị cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Quyền sở hữu nhà ở và tài sản khác gắn liền với đất của bà Nguyễn Thị Cẩn.
Trú tại huyện Đạ Tẻ, tỉnh Lâm Đồng, tại hai thửa đất số 51 và 52.
Tờ bản đồ số 12 có địa chỉ tại tổ 19 khu vực 5 phường Thủy Xuân, thành phố Huế.
Tuy nhiên, nhóm 5 đối tượng trên sau khi tiếp nhận hồ sơ của bà Cẩn đã không xác minh.
Thẩm định độ chính xác, chưa làm đầy đủ hết trách nhiệm của mình.
Đã duyệt hồ sơ và trình lên Ủy ban nhân dân tp Huế cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Quyền sở hữu nhà ở và tài sản gắn liền với đất cho bà Cần tại hai thửa đất nói trên.
Trên thực tế, bà Cẩn không có nhà ở, không trực tiếp sử dụng đất trên thửa số 51 và 52.
Tính từ năm 1968 đến nay, không nộp thuế, không kê khai đăng ký qua các lần đo đạc.
Không có hộ khẩu thường trú tại địa phương, không làm ăn sinh sống tại địa phương.
Sự thiếu trách nhiệm trong công tác của nhóm đối tượng trên đã gây thiệt hại.
Cho ngân sách nhà nước bước đầu xác định gần 4 tỷ đồng.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Xuân Thịnh, sinh năm 1977, hộ khẩu thường trú tại thôn Đức Hậu.
Xã Đức Hòa, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Đối tượng này cao 1m68 và có nốt ruồi cách 1 cm trên đầu lông mày trái.
Cũng phạm tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Và phải nhận quyết định truy nã của phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Phú Thọ là đối tượng Hoàng Thanh Hải, sinh năm một nghìn chín.
Hộ khẩu thường trú tại phố Minh Hà, phường Tiên Cát, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Và đối tượng Lò Thị Cương, sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại xã Mỹ Lung.
Huyện Yên Lập, tỉnh Phú Thọ, bị công an huyện Yên Lập, tỉnh Phú Thọ ra quyết định truy nã.
Cũng về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Đối tượng này cao 1m60 và có vết chàm đỏ không rõ hình cách 0,1 cm dưới đuôi mắt phải.
số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi